Ngày 4 tháng 11 tại xã Quảng Thạch, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra một vụ tai nạn lao động khiến cho một người thiệt mạng và một người bị thương.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ sáng ngày 4 tháng 11, tường rào của một hộ gia đình đã đổ sập trúng hai công nhân đang thi công tuyến mương thoát nước qua địa bàn xã Quảng Thạch, huyện Quảng Xương.
Một người tử vong tại chỗ là ông Lê Đình Hường, sinh năm 1956, thường trú tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương.
Còn ông Nguyễn Ngọc Phúc, thường trú tại xã Quảng Hải, huyện Quảng Sương bị thương nặng, hiện đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Quảng Sương.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại hiện trường, điều tra làm rõ vụ sập tường trên.